Chiều nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ra hướng dẫn phân vùng phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, thành phố phân theo 3 vùng để ngăn chặn dịch lây lan và tập trung nhân lực vật lực để phòng chống dịch ở khu vực nguy cơ cao.
Đồng thời tập trung có trọng tâm để xử lý những đối tượng khu vực có nguy cơ cao bắt đầu từ 6 giờ ngày 6 tháng 9 cho đến 6 giờ ngày 21 tháng 9.
Gồm 15 đơn vị hành chính gồm Tây Hồ, Ba Đình, Cầu Giấy, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Thanh Xuân, Hà Đông, Thanh Trì, Hoàng Mai.
Và một phần địa giới hành chính của 5 quận huyện Nam Tử Liêm, Bắc Tử Liêm, Hoài Đức, Thanh Oai, Thường Tín.
Tại các vùng này sẽ tiếp tục thực hiện chỉ thị 16 và áp dụng một số biện pháp ở mức cao hơn với nguyên tắc ai ở đâu ở đó.
Người ở vùng nào ở vùng đó để khoanh vùng xử lý dập dịch triệt để tại khu vực vùng đỏ và vùng.
Đồng thời, thành phố sẽ đảm bảo an sinh xã hội, giúp người dân an tâm phòng chống dịch.
Vùng 2 gồm toàn bộ địa giới hành chính của 5 quận huyện Long Biên, Gia Lâm, Đông Anh, Sóc Sơn, Mê Linh.
Đẩy mạnh và duy trì sản xuất an toàn để có thể chia thành phân khu trong phân vùng để tổ chức thực hiện đảm bảo ba tại chỗ.
Một cung đường, hai điểm đến trong vùng 2 cho các khu công nghiệp lớn vận hành thuận lợi.
Vùng 3 là vùng sản xuất nông nghiệp và các khu cụm công nghiệp, toàn bộ địa giới hành chính của 10 quận huyện.
Vì, Sơn Tây, Phúc Thọ, Đan Phượng, Thạch Thất, Quốc Oai, Trương Mỹ, Ứng Hòa, Mỹ Đức, Phú Xuyên.
Và một phần của 5 quận huyện của phân vùng 1, Nam Tử Liêm, Bắc Tử Liêm, Hoài Đức, Thanh Oai, Thường Tín.
Tại khu vực vùng 2 và vùng 3, khu vực nguy cơ cao vùng vàng và nguy cơ thấp hơn vùng xanh.
Điều chỉnh theo nguyên tắc chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ và áp dụng một số biện pháp phù hợp với tình hình dịch bệnh của địa phương.